Tại Nghệ An, trong lúc đang tuần tra tại xã Diễn Kỷ, đội cảnh sát điều tra kinh tế ma túy công an huyện Diễn Châu đã phát hiện cơ sở kinh doanh hoa quả của Ngô Đình Ngọc, sinh năm 1989, trú tại thôn 7, xã Diễn Kỷ, đang bốc rỡ 110 thùng hoa quả gồm 90 khay quýt, 20 thùng cam có tổng trọng lượng gần 2 tấn, không có giấy tờ, hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Công an huyện Diễn Châu đã đưa toàn bộ số hàng về trụ sở tiến hành kiểm tra làm rõ. Tại đây, đối tượng khai nhận mua số hàng trên từ tỉnh Lào Cai về để phân phối bán lẻ cho thị trường trên địa bàn tỉnh Nghệ An. Công an huyện Diễn Châu hiện đang hoàn thiện hồ sơ, xử lý theo quy định của pháp luật.